Bày báo cáo giải trình, tiếp thu chỉnh lý dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia tối đa 30 phút trước khi các đại biểu thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật. Buổi chiều, Quốc hội nghe các báo cáo về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước, dự án luật thư viện trước khi tiến hành thảo luận tại tổ về hai dự án luật này. Chiều ngày 22 tháng 5, tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Ban Dân vận Trung ương Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương Đảng dẫn đầu, đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước do đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước dẫn đầu. Tại cuộc hội đàm, đồng chí Say Sổm Phon Phôn Vi Hản nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm và làm việc của đoàn tại Lào, bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ thành công tốt đẹp. Đồng chí Trương Thị Mai chân thành cảm ơn Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã dành cho đoàn sự

Hơn. Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản, trong đó có danh mục về kinh doanh, vận chuyển, nuôi trồng các loài không có tên trong danh sách được kinh doanh trên lãnh thổ Việt Nam.
Theo đó, tôm càng đỏ là loài không có tên trong danh mục loài thủy sản được phép kinh doanh tại Việt Nam và được xác định là loài ngoại lai xâm hại.
Việc kinh doanh loài này là vi phạm về đa dạng sinh học và thủy sản và sẽ bị phạt hành chính.
Cụ thể, phạt tiền đối với hành vi vi phạm về bảo vệ môi trường sống của loài thủy sản chưa đến mức truy cứu hình sự từ 5 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Phạt tiền đối với hành vi vi phạm về quản lý khu bảo tồn biển từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Phạt tiền đối với hành vi vi phạm quy định về sản xuất, ương dưỡng, khảo nghiệm giống thủy sản từ 3 triệu đồng đến 60 triệu đồng.
Phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng đối với hành vi nuôi trồng thủy sản không được cấp phép.
Phạt tiền từ 30 đến 40 triệu đồng.
Đối với hành vi nhập khẩu thủy sản sống chưa được cấp phép.
Cuối năm 2016, thành phố Hà Nội đã sử dụng chế phẩm Redoxy 3C nhập khẩu từ Đức.
Để thử nghiệm xử lý nước tại ba hồ chính: hồ Hố Mẻ, hồ Giáp Bát và hồ Ba Mẫu.
Sau khi thử nghiệm tại ba hồ, chất lượng nước và không khí khu vực hồ được cải thiện rõ rệt.
Đến nay, Hà Nội đã sử dụng chế phẩm này để xử lý nước tại 87 hồ.
Trước đây, Hà Nội cũng đã thực hiện xử lý hồ bằng nhiều chế phẩm khác nhau như là chế phẩm vi sinh cơ học tổng hợp.
Tuy nhiên, những bước thực hiện khá phức tạp, từ 4 đến 5 bước, thời gian trong 5 ngày và số lượng nhân công cần nhiều, giá thành cũng cao hơn.
Sử dụng chế phẩm Redoxy 3C chỉ cần thực hiện một bước duy nhất.
Đến thời điểm hiện nay, tất cả những hồ mà được xử lý bằng Redoxy 3C đã đưa cái chất lượng nước.
Từ vượt ngưỡng vì ô nhiễm về hữu cơ thì đến nay đã đạt tiêu chuẩn B cột B1 của 08 Bộ Tài nguyên Môi trường.
Hồ Ba Mẫu trước khi sử dụng chế phẩm nằm trong nhóm 3 tháng phải xử lý một lần do bị tái ô nhiễm bởi nước thải.
Sau khi xử lý đã được chuyển sang nhóm 2, nhóm 6 tháng mới phải xử lý một lần.
Vâng, bây giờ là cải thiện rất nhiều.
Vì có nói về cái xử lý cái nước này đấy.
Có thuốc xử lý đâm ra là cái nước hồ này nó cải thiện rất nhiều mà môi trường đây nó xanh sạch đẹp.
Chúng tôi sống ở đây trước kia thì rất là khủng khiếp, là cái mùi ở hồ mỗi một khi mà nó bốc cái mùi lên trong những ngày mà nó trời nồm ấy mà.
Nó bốc lên cái mùi phải nói là rất là khủng khiếp.
Mà trong khi đó thì gia đình nhà tôi cũng đã có cái ý tưởng là định bán nhà đi để mà đi nơi khác ở.
Chứ cái cảnh sống cùng với lại cái mùi như này.
Thì ô nhiễm không thể nào mà chịu được.
Nhưng mà đến khi mấy năm nay thì được cải thiện rõ ràng.
Sau khi công ty thoát nước vào đây xử lý các cái hóa chất rồi là một số các cái phương pháp khoa học.
Tôi thấy rằng là cuộc sống nó quá là sung sướng.
Qua trao đổi, có chuyên gia cho rằng sự thay đổi của hệ sinh thái, môi trường của hồ sau khi sử dụng chế phẩm này.
Cần được khảo sát điều tra kỹ lưỡng hơn và cần đầu tư kinh phí nhiều hơn.
Để làm các thí nghiệm kiểm nghiệm chất lượng nước đã qua xử lý.
Thưa quý vị, để chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2019.
Diễn ra an toàn, nghiêm túc và hiệu quả.
Chiều ngày 22 tháng 5, Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia thành phố Đà Nẵng.
Đã có buổi họp triển khai kế hoạch thực hiện cho kỳ thi tới.
Theo báo cáo tại buổi làm việc, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay tại thành phố Đà Nẵng.
Có 10.250 thí sinh tham dự.
Thành phố sẽ bố trí hơn 10.000 cán bộ coi thi.
Tại 24 điểm thi với hơn 430 phòng thi thuộc 7 quận huyện trên địa bàn.
Tính đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị về nhân lực coi thi, cơ sở vật chất phục vụ kỳ thi.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông về y tế và an toàn vệ sinh thực phẩm đã cơ bản hoàn tất.
Thành phố Đà Nẵng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố quán triệt nghiêm túc trong việc coi thi chấm thi.
Tập huấn coi thi chấm thi cho toàn bộ giáo viên, thực hiện đúng theo quy chế thi.
Đồng thời tạo mọi điều kiện cho các thí sinh thi đạt kết quả cao nhất.
Năm nay tỉnh Thanh Hóa có trên 35.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Toàn tỉnh sẽ bố trí 70 điểm thi với hơn 1.480 phòng, huy động gần 5.000 cán bộ giáo viên, nhân viên phục vụ công tác thi.
Các trường được chọn làm điểm thi tập trung chuẩn bị về cơ sở vật chất, trang thiết bị theo đúng quy chế.
Như máy tính kết nối internet, máy phát điện, camera.
Khu vực trường thi bắt buộc phải có tường rào bao quanh, cách ly với nhà ở của dân.
Hoặc của cán bộ giáo viên.
Đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị đã hoàn tất để hướng tới một kỳ thi được thực hiện nghiêm túc.
Ở tất cả các khâu, không chạy theo thành tích, phản ánh đúng chất lượng dạy và học.
Mới đây, Tỉnh ủy Quảng Trị đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Triển khai kế hoạch tuyên truyền 50 năm thực hiện di chúc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua, việc thực hiện chỉ thị 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã tạo động lực thi đua, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Các phong trào thi đua học tập và làm theo lời Bác đã có tác động lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Trị tiếp tục tăng cường thực hiện việc học tập và làm theo tư tưởng phong cách.
Đạo đức Hồ Chí Minh gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của các tập thể và cá nhân cán bộ đảng viên.
Giám sát chặt chẽ công tác kiểm tra, giám sát việc tổ chức triển khai thực hiện chỉ thị 05.
Qua đó kịp thời phát hiện và khắc phục những hạn chế, khuyết điểm yếu kém.
Chú trọng công tác tuyên truyền, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Ngày 22 tháng 5 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Thông tin, Văn hóa và Du lịch Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tổ chức hội thảo quốc tế về vai trò của báo chí với sự phát triển du lịch.
Hội thảo gồm 3 chuyên đề tập trung làm rõ về việc phát huy vai trò của báo chí.
Truyền thông đối với sự phát triển du lịch của hai quốc gia Việt Nam và Lào trong các nội dung cụ thể.
Phát huy vai trò của báo chí truyền thông trong việc tuyên truyền bảo vệ di sản và phát triển du lịch bền vững.
Tăng cường giao lưu văn hóa, khai thác lợi thế của các loại hình báo chí để quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Nhằm góp phần phát triển du lịch, kinh nghiệm quản lý và tổ chức công tác thông tin tuyên truyền nhằm hỗ trợ phát triển du lịch.
Cũng nhân hội thảo này, tỉnh Quảng Ninh mong muốn các chuyên gia đại biểu sẽ có những tham vấn.
Đề xuất các giải pháp, cách làm để phát huy hơn nữa vai trò của báo chí trong việc thúc đẩy phát triển du lịch Quảng Ninh trong thời gian tới.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm.
Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng cơ quan đầu tư bang Selangor, Malaysia tổ chức hội thảo.
Cơ hội đưa hàng vào thị trường Malaysia. Tới dự có hơn 100 doanh nghiệp thuộc nhiều lĩnh vực trên địa bàn thành phố.
Tại cuộc hội thảo, các chuyên gia đã chia sẻ thông tin về tổng quan thị trường Malaysia.
Tầm quan trọng cũng như điều kiện để đạt được chứng nhận Halal tại thị trường các nước Hồi giáo.
Cũng như giới thiệu đến các doanh nghiệp Việt Nam về Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh quốc tế Selago.
Dự kiến sẽ diễn ra vào trung tuần tháng 10 tới tại đất nước Malaysia.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan Việt Nam, trong năm
Tổng kim ngạch trao đổi thương mại song phương giữa Việt Nam và Malaysia đạt 11 tỷ 498 triệu đô la Mỹ.
Riêng trong tháng 4 năm 2019, hàng Việt Nam xuất khẩu sang Malaysia đạt 337,6 triệu đô la Mỹ.
Đưa kim ngạch xuất khẩu hàng hóa Việt Nam sang Malaysia trong 4 tháng đầu năm 2019 lên 1 tỷ 255 triệu đô la Mỹ.
Các sản phẩm xuất khẩu chủ yếu gồm máy móc thiết bị và phụ tùng.
Máy vi tính, điện tử và linh kiện, điện thoại và linh kiện.
Thưa quý vị, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 sẽ chính thức khai mạc vào ngày 1 tháng 6 tới.
Ngoài sự trở lại của Việt Nam và đội tuyển Italia.
Thì 6 đội pháo hoa còn lại tham dự lễ hội năm nay hoàn toàn là những gương mặt mới.
Đến từ Nga, Brazil, Bỉ, Phần Lan, Anh và Trung Quốc.
Hiện công tác chuẩn bị hoàn thành các hạng mục như sân khấu chính, khán đài, bãi bắn pháo hoa.
Đang được đơn vị phối hợp khẩn trương hoàn thiện.
Kể từ đầu tháng 5, các đơn vị thi công đã huy động tối đa nhân lực.
Để triển khai lắp đặt hoàn thành sớm các hạng mục phục vụ cho lễ hội pháo hoa 2015.
Khán đài hơn 16.000 chỗ ngồi đang đi vào những công đoạn cuối cùng.
Năm nay hệ thống sân khấu chính được ban tổ chức thiết kế hiện đại và hoành tráng.
Với nhiều kết cấu hệ thống trục, thanh nâng linh hoạt.
Hệ thống sàn nâng với diện tích là.

hệ thống trang trí của sân khấu năm nay bao gồm đèn chiếu sáng nhạc nước và màn hình led

hệ thống trung tâm điều khiển được đưa về hệ thống trung tâm điều khiển với độ chính xác rất cao
đến ngày hai mươi hai tháng năm các hạng mục chính phục vụ lễ hội pháo hoa quốc tế đà nẵng đã cơ bản hoàn thành

Phát triển hệ điều hành riêng cho smartphone và laptop.
Mỹ tăng mạnh nhập khẩu dầu từ Nga.
Đáp lại động thái cứng rắn từ chính phủ Mỹ, bên cạnh việc trấn an người tiêu dùng.
Tập đoàn Huawei của Trung Quốc cũng có những phương án để ngày càng độc lập hơn về công nghệ.
Huawei khẳng định sẽ tiếp tục cung cấp các bản cập nhật bảo mật, dịch vụ hậu mãi cho smartphone.
Máy tính bảng Huawei và Honor, bao gồm những sản phẩm đã được bán và vẫn còn trong kho trên toàn cầu.
Lãnh đạo tập đoàn Huawei cho biết đã phát triển riêng hệ điều hành cho smartphone và laptop.
HiSilicon, công ty sản xuất bộ vi xử lý của Huawei, đã sử dụng các chip dự phòng của công ty tự phát triển.
Để ứng phó với các lệnh cấm của Mỹ.
Đại diện Huawei cho hay một số dòng sản phẩm cấp thấp của công ty có thể sẽ bị ảnh hưởng mạnh.
Nhưng với những sản phẩm công nghệ cao, nhất là mạng 5G thì không bị ảnh hưởng gì.
Phần đông người tiêu dùng Trung Quốc khẳng định vẫn tiếp tục ủng hộ Huawei vì tinh thần dân tộc.
Một vài diễn đàn đã xuất hiện việc kêu gọi tẩy chay Apple.
Các số liệu mà Mỹ vừa công bố cho thấy lượng dầu nhập khẩu từ Nga vào nước này đã tăng mạnh.
Trong bối cảnh các nhà cung cấp dầu của Mỹ phải tìm kiếm nguồn cung mới.
Sau khi từ bỏ nhập khẩu dầu thô từ Venezuela do các lệnh trừng phạt của chính quyền Tổng thống Donald Trump.
cụ thể trong nửa đầu tháng năm năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, 13 tàu chở khoảng 5 triệu thùng dầu thô và dầu thành phẩm của Nga đã tới Mỹ.
Nhiều chuyến hàng khác cũng đang trên đường tới Mỹ.
Và lượng dầu mà các nhà máy lọc dầu Mỹ sẽ nhập từ Nga có thể sẽ tăng gấp 3 lần.
Trong năm 2017, Mỹ đã nhập khẩu 1,5 triệu thùng dầu từ Nga.
Nhưng đã tăng lên 7,5 triệu thùng năm 2018.
Mặc dù tổng lượng dầu thô và dầu thành phẩm mà Mỹ nhập khẩu của Nga trong 2 tháng đầu năm nay.
Chỉ khoảng 16 triệu thùng, thấp hơn so với 20 triệu thùng cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, Mỹ được cho là sẽ tiếp tục đẩy mạnh nhập khẩu dầu từ Nga trong thời gian tới.
Do không còn nguồn cung từ Venezuela.
Trong bối cảnh thế giới đang phải vật lộn với việc cung cấp thực phẩm cho dân số ngày càng tăng.
Thì việc số lượng các loài động vật và thực vật dần biến mất nhanh chóng đã và đang trở thành mối đe dọa nghiêm trọng.
Tới tương lai của nguồn cung cấp thực phẩm.
Bảo vệ đa dạng sinh học, từ đó bảo đảm lương thực thực phẩm và sức khỏe của con người.
Chính là chủ đề của Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học năm nay.
theo nghiên cứu của các chuyên gia tại anh được công bố hồi đầu năm hai nghìn mười chín
Có tới 60% các loài cà phê hoang dã có nguy cơ tuyệt chủng trong 10 tới 20 năm tới.
Trong số này bao gồm một số loại có khả năng chống chọi với bệnh tật và có thể chịu được điều kiện thời tiết ngày càng khắc nghiệt.
Sự tuyệt chủng của một số giống cà phê hoang dã sẽ tác động lớn tới việc gây giống và phát triển nguồn cà phê thương mại trong tương lai.
Đời sống của người nông dân tại các nước phụ thuộc vào việc xuất khẩu cà phê chắc chắn cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Đây chỉ là một trong những minh chứng cho thấy sự mất đa dạng sinh học đối với thực phẩm và nông nghiệp đang diễn ra trên toàn cầu.
Thống kê cho thấy trên thế giới có khoảng 6.000 loài thực vật có thể được sử dụng làm thực phẩm, nhưng chưa đến 200 loài trở thành thức ăn một cách phổ biến.
Mọi người đang dựa vào ít loài động vật và thực vật hơn để sử dụng làm thực phẩm.
Khiến các hệ thống sản xuất nhạy cảm với những cú sốc như sâu bệnh, hạn hán và những sự kiện thời tiết khắc nghiệt khác do biến đổi khí hậu.
Trong 100 năm qua, hơn 90% các giống cây trồng đã biến mất khỏi các cánh đồng.
Gần 1 phần tư trong số gần 4.000 loài thực phẩm hoang dã đang suy giảm.
Từ đó tác động mạnh tới nguồn cung thực phẩm của loài người nói chung và sức khỏe con người nói riêng.
Cũng vì thế, gắn sát thực phẩm với sức khỏe chính là thông điệp được truyền tải thông qua chủ đề Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học năm nay.
Đa dạng sinh học của chúng ta, thực phẩm và sức khỏe của chúng ta.
Sáng ngày 22 tháng 5, tại tỉnh Takeo.
Hoàng gia Campuchia đã trang trọng tổ chức lễ hạ điền hay còn gọi là lễ vua đi cày.
Dưới sự chủ trì của Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Đây là một nghi lễ cấp quốc gia đã có từ lâu đời, được tổ chức trước mùa mưa hàng năm.
Vào lúc người nông dân chuẩn bị xuống đồng cày cấy, tăng gia sản xuất.
Lễ Hạ Điền năm 2019 được tổ chức tại sân vận động thành phố Đôn Keo, tỉnh Takeo.
Cách thủ đô Phnom Penh khoảng 70 km về phía nam.
Theo sử sách, lễ hạ điền được các vị vua Campuchia tổ chức từ nhiều thế kỷ qua.
Với mục đích cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Trong buổi lễ ngày hôm nay, đôi bò thiêng của Hoàng gia Campuchia đã ăn 85% thóc, 90% ngô và 88% đậu.
Do vậy dự báo đây sẽ là ba loại cây trồng cho năng suất cao nhất trong năm nay.
Trong khuôn khổ lễ hội, ban tổ chức cũng mở triển lãm giới thiệu về những thành tựu nổi bật.
Trên lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, nghề thủ công và xây dựng nông thôn mới của Campuchia hiện nay.